Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, một xưởng may có diện tích gần 300 m2 tại thôn Vân, xã Hợp Thanh, huyện Mỹ Đức.
Cháy lớn đã khiến cho một người tử vong.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 20 phút ngày 25 tháng 4, một vụ cháy đã xảy ra tại xưởng cắt vải nhà ông Nguyễn Đức Văn sinh năm 1960.
Do khu vực xảy ra cháy là xưởng sản xuất cắt vải có quy mô một tầng, kết cấu khung thép, mái tôn, tường gạch.
Nhiều vật liệu dễ cháy, chủ yếu là các nguyên liệu vải may mặc, đã khiến đám cháy lan nhanh, sinh ra nhiều khói và khí độc.
Đến khoảng 5 giờ 30 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy đã khiến cho con trai của ông Nguyễn Đức Văn tử vong.
Nguyên nhân và thiệt hại vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra.